Các đại diện thường trực của Liên minh châu Âu sẽ nhóm họp vào ngày 4 tháng 5 tới để thảo luận về gói trừng phạt mới đối với Nga.
Và việc phê duyệt dự kiến sẽ diễn ra vào cuối tuần tới.
Liên minh châu Âu EU có khả năng sẽ thông qua lệnh cấm vận theo từng giai đoạn đối với dầu mỏ của Nga trong chương trình nghị sự lần này.
Lệnh cấm vận dầu mỏ được coi là biện pháp trừng phạt quan trọng nhất trong gói trừng phạt thứ sáu đối với Nga.
Bên cạnh đó, gói cũng sẽ bao gồm các biện pháp trừng phạt đối với ngân hàng lớn nhất của Nga SB Bank.
Vốn chiếm tới 37% hoạt động ngân hàng của Nga, cũng như các biện pháp bổ sung đối với những quan chức cấp cao của phía Nga.
Trước đó, hãng thông tấn TASS của Nga dẫn lời Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC cho biết.
Liên minh châu Âu đang xem xét khả năng áp dụng gói trừng phạt thứ sáu nhằm vào Nga liên quan đến xung đột giữa Nga và Ukraine.